trong đó chỉ riêng ngày mười tháng mười một đã tiêm được một sáu trăm linh bảy một trăm sáu mươi năm mũi

tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là bốn mươi ba một dân số từ mười tám tuổi trở lên
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 85,5%, tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là 43,1% dân số từ 18 tuổi trở lên. 15 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 95% dân số từ 18 tuổi trở lên là Hà Nội, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Lâm Đồng, Vĩnh Long, Bình Dương, Hậu Giang.
Công ty Tấn Khởi và khoảng 500 ca mắc covid mười chín liên quan công ty Châu Bá Thảo.
Song trong quá trình điều tra, công an xác định không có căn cứ xử lý hình sự hành vi làm lây lan dịch covid mười chín.
Đối với hai công ty thủy sản nêu trên nên chỉ đề nghị xử phạt hành chính.
Hiện tại, thành phố Hà Nội vẫn đang áp dụng cách ly tập trung đối với các đối tượng lây nhiễm diện F và F1.
Tuy nhiên, dựa trên những kinh nghiệm chống dịch COVID-19 trước đó.
Thủ đô nên cân nhắc việc thiết lập tổ chức cách ly tại nhà nếu đáp ứng đủ các yêu cầu an toàn dịch tễ và sự lựa chọn của người dân.
Những ngày qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận nhiều ca nhiễm F trong cộng đồng.
Và nhiều ổ dịch không rõ nguồn lây cũng bắt đầu xuất hiện.
Trước tình hình trên đã có ý kiến cho rằng thành phố có thể áp dụng phương án cho phép các F1 và ca nhiễm F thể nhẹ được phép điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội nhận định.
Quan điểm của thành phố Hà Nội là giữ nguyên việc cách ly tập trung F1 và việc điều trị tập trung F.
Đặc thù của Hà Nội khác các tỉnh.
Theo lời của ông Khổng Minh Tuấn, thành phố Hà Nội có đặc thù khác nhiều địa phương khác.
Mật độ dân cư lớn, việc tổ chức cách ly tại nhà không đáp ứng được yêu cầu an toàn dịch tễ.
Hà Nội vẫn đủ nguồn lực để tổ chức cách ly tập trung như tình hình hiện nay.
Khi số lượng ca nhiễm gia tăng đến mức độ nào đó mới tính đến việc tại nhà.
Trước quan điểm này, một số ý kiến phản biện cho rằng.
Việc chỉ tính tới việc cách ly tại nhà khi số lượng ca nhiễm covid mười chín tăng cao liệu có hợp lý?
Khi đặc thù dịch bệnh này thường tăng theo cấp số nhân.
Số lượng ca nhiễm có thể tăng từ vài trăm lên vài chục nghìn có thể xảy ra trong thời gian ngắn.
Đặc biệt với tình trạng phát hiện nhiều ca nhiễm trong cộng đồng hiện nay tại Hà Nội.
Cùng với đó, việc cách ly tập trung cũng gây sức ép lớn với hệ thống chăm sóc.
Đảm bảo ẩn chứa nguy cơ lây nhiễm chéo nếu thiếu sự quản lý đồng bộ.
Trong khi đó, kinh nghiệm cách ly tại gia đã áp dụng tại tp hcm cho thấy.
Việc đảm bảo cách ly từng hộ gia đình có hiệu quả rất lớn.
Không chỉ tạo tâm lý thoải mái cho người thuộc diện cách ly.
Mà còn nếu xảy ra lây nhiễm thì chỉ xuất hiện ở quy mô hộ gia đình.
Việc xử lý sẽ dễ dàng hơn so với việc phân tách các ca nhiễm trong các khu vực cách ly tập trung.
Một điều quan trọng hơn là khi hình thành tốt hệ thống quy định và phương thức quản lý cách ly tại nhà.
Thành phố Hà Nội sẽ rất chủ động trong việc kiểm soát mọi kịch bản diễn biến của dịch.
Chính vì thế, việc thành phố Hà Nội cân nhắc việc bỏ cách ly tập trung.
Mô hình cách ly tại nhà cũng là phương án cần cân nhắc.
Một câu hỏi rất lớn trong lĩnh vực phụ trách của Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đó là việc 1,3 triệu người dân nhiều đợt rời bỏ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh trọng điểm kinh tế phía Nam để về quê.
Quốc hội đề nghị chính phủ, các thành viên chính phủ phân tích làm rõ nguyên nhân.
Nhất là nguyên nhân chủ quan, đồng thời có giải pháp tổng thể.
Giải trình thêm về làn sóng người lao động rời bỏ tp hcm và các tỉnh phía Nam về các địa phương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng trước hết cần xác định 1,3 triệu lao động đã rời đi gồm những đối tượng nào.
Ngoài những lao động làm việc trong các doanh nghiệp lớn có hợp đồng ổn định.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lưu ý phải đặc biệt quan tâm đến những người lao động.
Công nhân làm việc ở xí nghiệp nhỏ, công trường, người lao động tự do.
Về giải pháp, Phó Thủ tướng cho rằng trước hết phải kiểm soát tốt dịch với kế hoạch cụ thể chi tiết.
Đáng lưu ý, cần sớm mở lại trường học, nhất là với cấp mẫu giáo và tiểu học.
Vì đa phần công nhân có con nhỏ, việc mở lại trường học không chỉ là vấn đề giáo dục mà còn giải quyết vấn đề lao động.
Tới đây, Trung ương cần ra soát tất cả các quy định về phòng chống dịch sao cho an toàn và không quá phức tạp.
Đặc biệt là việc xét nghiệm, xử lý F1, F trong doanh nghiệp sao cho hiệu quả.
Tuy nhiên, việc này rất cần sự phối hợp của doanh nghiệp, các doanh nghiệp cũng phải lo cho công nhân.
Chứ đừng đẩy hết trách nhiệm về phía chính quyền, Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Bên cạnh đó, các địa phương cần chủ động kết nối để giúp cho người lao động quay lại làm việc.
Bằng cách hỗ trợ đưa đón, chủ động cung cấp thông tin hoặc tiêm vaccine cho người lao động.
Vừa qua, nhiều lãnh đạo tỉnh đã không ngại bỏ chi phí để đưa người lao động quay trở lại.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội xem xét phối hợp với các địa phương.
Có gói hỗ trợ cho người lao động quay lại làm việc, kể cả với người nhà đi theo.
Như vậy người lao động mới có thể yên tâm làm việc.
Về lâu dài phải có chương trình xây dựng nhà ở cho công nhân, từng bước cơ cấu lại sản xuất và lao động.
Từ bỏ dần lao động giá rẻ để đi vào chuỗi có giá trị gia tăng cao hơn.
Điều hành phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng yêu cầu chính phủ tiếp tục đẩy nhanh.
Triển khai các gói hỗ trợ an sinh xã hội, hỗ trợ người lao động, đảm bảo mọi người tiếp cận được thuận lợi nhất, nhanh nhất.
Trước tình hình F0 tăng vọt trong mấy ngày gần đây, Chủ tịch tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh chỉ đạo.
Địa phương, cá nhân nào lơ là chủ quan phải tự chi trả kinh phí phòng chống dịch.
Tại cuộc họp vào sáng ngày 11 tháng 11, Bí thư tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ngãi.
Bùi Thị Quỳnh Vân đã có chỉ đạo cụ thể.
Tại cuộc họp, Sở Y tế Quảng Ngãi cho biết trong 7 ngày qua, toàn tỉnh đã ghi nhận 258 ca mắc COVID-19 mới.
Tăng 183 ca so với tuần trước.
Trong số đó thì số ca cộng đồng là 57 trường hợp, số ổ dịch mới được phát hiện cũng tăng khá cao.
Với ít nhất là 7 điểm, tính từ ngày 1 đến ngày 8 tháng 11 năm 2021.
Điều đáng lo ngại là có thời điểm số trường hợp mắc COVID-19 mới được phát hiện cao hơn gấp nhiều lần so với cùng thời điểm trước đó.
Cụ thể, đêm 9 tháng 11, ngành y tế Quảng Ngãi đã xác định 51 trường hợp mắc COVID-19 mới, trong đó 10 trường hợp F0 tại cộng đồng.
Chủ tịch UBND tỉnh, chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Đặng Văn Minh nhận định trong vòng 2 tuần qua.
Tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn diễn biến theo chiều hướng phức tạp trở lại.
Người đứng đầu chính quyền Quảng Ngãi chỉ rõ một số cơ quan đơn vị, người dân có tâm lý lơ là, chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Không ít người về từ vùng dịch ở các tỉnh thành phía Nam như là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai khai báo y tế không trung thực.
Chưa tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch khi được cách ly y tế tại nhà là những nguyên nhân dẫn đến số ca F ở địa phương tăng cao trong những ngày qua.
Trong thời gian tới, UBND tỉnh sẽ chỉ đạo kiểm soát chặt chẽ hơn nữa việc thực hiện cách ly y tế, đặc biệt là trường hợp ở tại nhà đối với số trở về từ vùng dịch có dịch.
Chủ tịch UBND tỉnh, chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Đặng Văn Minh khẳng định.
Địa phương, cá nhân nào để dịch lây lan rộng do chủ quan, không tuân thủ quy định các biện pháp phòng chống dịch theo quy định, phải tự chi trả kinh phí phòng chống dịch covid.
dịch bệnh covid mười chín ở khu vực đồng bằng sông cầu long tiếp tục diễn biến xấu
Các địa phương hiện đang quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tính từ đầu tháng 11 đến nay, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh An Giang diễn biến rất phức tạp, số ca mắc tăng cao và chưa có dấu hiệu giảm.
Chỉ trong 10 ngày qua, từ ngày 1 tháng 11 đến nay, tỉnh An Giang ghi nhận hơn 4.000 ca mắc covid mười chín.
Trong đó số ca mắc ngoài cộng đồng chiếm tỷ lệ hơn 30 tổng số ca mắc.
Trước diễn biến tình hình COVID-19 phức tạp, Ubnd tỉnh An Giang đã có văn bản công bố nâng mức độ dịch của tỉnh từ cấp độ 2 lên cấp độ 3.
Các giải pháp phòng chống tập trung của địa phương là khẩn trương đẩy mạnh việc bao phủ vaccine trên địa bàn.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền về sự nguy hiểm, tác hại và biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nhất là thực hiện triệt để thông điệp 5K. Bên cạnh đó, phát huy các tổ tự quản tại các địa phương trong phòng chống dịch.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang nêu rõ.
Thời gian qua, nơi nào tổ tự quản cộng với tổ y tế cộng đồng làm tốt trong công tác dịch bệnh thì dịch bệnh kiểm soát được.
Thậm chí là kiểm soát rất là tốt.
Để kiểm soát tốt dịch bệnh, chúng tôi chỉ đạo các địa phương phát huy các tổ tự quản và tổ y tế cộng đồng để kiểm soát chặt trên địa bàn của mình.
Đồng thời đi kiểm tra, nhắc nhở, tuyên truyền, nếu làm tốt việc này thì dịch bệnh mới kiểm soát được.
Hiện nay trung bình mỗi ngày ở tỉnh Vĩnh Long phát hiện khoảng 150 ca mắc mới.
Trong đó phần lớn ngoài cộng đồng, trong bệnh viện và công nhân trong khu công nghiệp.
Riêng trong tối qua, tỉnh Vĩnh Long ghi nhận 40 trường hợp mắc COVID-19 tại công ty Tỷ Bạc Bách trong khu công nghiệp Bình Minh.
Thị xã Bình Minh, nâng tổng số ca f phát hiện tại công ty này lên hơn 70 ca.
Đây là một trong những doanh nghiệp có lượng công nhân lớn của tỉnh Vĩnh Long.
Tại Đồng Tháp, trước diễn biến của dịch bệnh, Ubnd tỉnh có quyết định áp dụng các biện pháp hành chính trong phòng chống dịch COVID-19.
Đối với huyện Châu Thành, cấp độ dịch lên cấp độ 3, nguy cơ cao và thời gian áp dụng từ giờ ngày 12 tháng 11.
Trong những ngày gần đây, huyện Châu Thành đã xuất hiện nhiều ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân huyện cũng đã nâng mức độ dịch ở thị trấn Cái Tàu Hạ và xã An Phú Thuận lên cấp độ 4, cấp nguy cơ rất cao.
Còn hơn 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán 2022, nhưng các loại hình vận tải hành khách đã bắt đầu triển khai kế hoạch bán vé Tết, phục vụ hành khách đi lại.
Ngành đường sắt đã thông báo chính thức mở bán vé tàu Tết Nhâm Dần năm 2022 từ ngày 15 tháng 11 cho 4 đôi tàu khách thống nhất và tàu địa phương.
Theo lãnh đạo ga Sài Gòn, đơn vị này sẽ bắt đầu mở bán vé tàu Tết Nhâm Dần 2022 từ ngày 15 tháng 11 theo hai hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Hành khách có thể mua vé trực tiếp tại ga Sài Gòn hoặc các ga khác của ngành đường sắt.
Hoặc qua các đại lý bán vé tàu, mua qua tổng đài bán vé và chăm sóc khách hàng 1900 0109, 1900 1520 hoặc mua trực tuyến thông qua các trang web dsvn.vn, vétauonline.com.vn.
Thông thường, việc mở bán vé tàu Tết ở ga Sài Gòn luôn nhận được sự quan tâm đông đảo của người dân do nhu cầu về quê dịp Tết.
Dự báo năm nay do ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19 nên nhu cầu sẽ có sự biến động.
Trong khi đó, hai bến xe lớn nhất tp hcm.
Là miền Đông, quận Bình Thạnh, miền Tây, quận Bình Tân chưa có kế hoạch cụ thể về bán vé Tết Nhâm Dần.
Tại bến xe miền Tây, lượng khách ra vào còn khá vắng vẻ. Đến nay, bến xe này có 17 tỉnh kết nối trở lại, 9 tỉnh chưa thống nhất hoạt động.
Theo một đại diện phòng kế hoạch vận tải bến xe miền Đông cho biết, tình hình dịch COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Xe khách hiện nay vẫn hoạt động theo quy định đi đến các vùng cấp độ dịch.
Hiện mới chỉ có 15 tỉnh thành thông tuyến với bến xe miền Đông nhưng hầu như không có khách. Do.
Sẽ theo dõi căn cứ vào tình hình dịch bệnh để có kế hoạch cụ thể về việc mở bán vé Tết trong thời gian sắp tới.
Tương tự, Cục Hàng không Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải tăng tần suất 3 đường bay trục và khai thác bình thường từ tháng 12 năm 2021.
Động thái này cho thấy ngành hàng không đang có kế hoạch phục hồi và đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thêm hai ổ dịch mới tại thành phố Đà Lạt, ở đường Mai Trang Sơn, phường 5 và Hùng Vương, phường 9.
Bác sĩ Nguyễn Đức Thuận, Giám đốc Sở Y tế Lâm Đồng sáng nay thông tin cho biết toàn tỉnh ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục với 61 ca trong 24 giờ qua, cao nhất từ đầu dịch đến nay.
Cụ thể Đà Lạt 27 ca, Đạ Tẻ 14 ca, Đơn Dương 10 ca, Lâm Hà 3 ca, Đức Trọng 2 ca. Ở các huyện Cát Tiên, Di Linh, Đạ Huoai, Lạc Dương và thành phố Bảo Lộc mỗi nơi 1 ca.
Trong đó phát hiện thêm hai ổ dịch mới tại thành phố Đà Lạt ở đường Ma Trang Sơn, phường 5, Hùng Vương, phường 9.
Về chùm ca nhiễm tại thành phố Đà Lạt, theo báo Lâm Đồng, có 13 ca mới tại thửa 283 hẻm Hùng Vương, phường 9, thành phố Đà Lạt, về từ thành phố Hồ Chí Minh và tự cách ly tại địa chỉ này.
Còn chùm 6 bệnh nhân mới tại đường Ma Trang Sơn, phường 5, thành phố Đà Lạt, 3 bệnh nhân mới tại đường Khởi Nghĩa Bắc Sơn, phường 10, một trường hợp HGT, nam 38 tuổi, địa chỉ ở Lữ Gia, phường 9, thành phố Đà Lạt, được phát hiện tại cộng đồng.
10 ca này có yếu tố dịch tễ tiếp xúc với các trường hợp dương tính.
Thuộc chùm ca bệnh tại 32 Hùng Vương, phường 9, phát hiện ngày tám tháng mười một.
Tính đến nay, toàn tỉnh Lâm Đồng có 877 ca COVID-19, trong đó đang cách ly điều trị 410 ca, ra viện 462 ca, tử vong 4 ca, về địa phương khác 1 ca.
Tỉnh đang cách ly 10.188 trường hợp phòng dịch COVID-19, trong đó thì cách ly tại cơ sở y tế là 415 người, cách ly tập trung 3.076 người và cách ly tại nhà là 6.697 người.
Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang vừa có ý kiến chỉ đạo các sở ban ngành cơ quan đoàn thể tỉnh, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các huyện, thành phố, quán triệt cán bộ, người dân không tụ tập xem bóng đá để phòng chống dịch.
Cụ thể vào 19 h ngày 11 tháng 11 và 16 tháng 11 năm 2021, trên sân vận động Mỹ Đình, thành phố Hà Nội, đội tuyển bóng đá Việt Nam sẽ thi đấu vòng loại thứ ba giải vô địch bóng đá thế giới với đội tuyển bóng đá Nhật Bản và Ả Rập Xê Út.
Đây là những trận bóng đá hấp dẫn.
Được rất nhiều người quan tâm theo dõi cổ vũ.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh, để công tác phòng chống dịch được hiệu quả, tránh lây nhiễm chéo, Chủ tịch UBND tỉnh yêu cầu các sở, ban ngành, cơ quan đoàn thể tỉnh, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các huyện, thành phố tổ chức quán triệt và yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức, người lao động thuộc quyền quản lý và nhân dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhà nào ở yên nhà đó, tuyệt đối không tụ tập đông người tổ chức xem bóng đá, ăn uống.
Người đứng đầu bệnh viện dã chiến, cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19, khu cách ly tập trung, các chốt trực cần tăng cường quản lý chặt chẽ, không để lực lượng làm nhiệm vụ bệnh nhân đang điều trị COVID-19, những người đang thực hiện biện pháp cách ly tập trung, người dân khu vực phong tỏa, giãn cách xã hội, tụ tập xem bóng đá, vi phạm quy định về cấm tập trung đông người trong phòng chống dịch.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị khán giả sẽ quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.